Đến nay, tình hình dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn tỉnh Đồng Nai vẫn diễn biến phức tạp.
Trong những ngày qua, nhiều cán bộ, công chức, chiến sĩ lực lượng vũ trang đã gác lại công việc chuyên môn của mình.
Để làm nhiệm vụ trực tại chốt kiểm soát dịch bệnh của các khu vực, phường bị phong tỏa.
Có rất nhiều những khó khăn vất vả khi phải thức thâu đêm, dầm mưa, dãi nắng, ăn cơm tại nơi làm việc, ngủ tại lán.
Nhưng các lực lượng vẫn nêu quyết tâm hoàn thành nhiệm vụ, góp phần ngăn chặn, đẩy lùi dịch bệnh covid mười chín.
Ghi nhận sau đây tại các chốt kiểm soát dịch bệnh.
Phường Trảng Dài, thành phố Biên Hòa, Đồng Nai, hiện nay nhiều khu phố bị phong tỏa.
Để đảm bảo không có người ra vào khu vực phong tỏa, cơ quan chức năng đã huy động tối đa lực lượng duy trì hoạt động phòng chống dịch ở mức cao nhất.
Lập 17 chốt phong tỏa lớn và 54 chốt phong tỏa nhỏ, túc trực 24 trên 24 giờ.
Mong người dân nắm bắt được tình hình thực tế, anh em.
Ở đây thì cũng.
Rất chi là hài hòa rồi, cũng tạo điều kiện cho bà con rồi.
Thì bây giờ người dân thì cũng hãy hiểu rằng dịch bệnh bây giờ đang rất chi là phức tạp.
Thì mong mọi người thì cũng hạn chế ra ngoài.
Mới nhập học được vài tháng, nhưng anh Nguyễn Hữu Nhân, học viên trường Đại học Nguyễn Huệ đã rời ghế nhà trường lên đường làm nhiệm vụ.
Đối với Nhân, đây là niềm tự hào lớn và chính là cơ hội để thử thách bản thân.
Lần đầu tiên là được nhà trường giao nhiệm vụ làm đảm nhiệm lực lượng hỗ trợ phòng chống dịch thì tôi cảm thấy vinh dự và tự hào.
Vì ngay năm học đầu tiên là tôi được góp sức để phục vụ Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Ngoài phường Trảng Dài, hiện nay trên địa bàn thành phố Biên Hòa, Đồng Nai.
Có hàng trăm chốt kiểm soát dịch bệnh COVID-19 ở các khu phong tỏa tại hầu hết các phường xã.
Khi màn đêm buông xuống, người dân bắt đầu đi ngủ thì các lực lượng chức năng vẫn miệt mài tuần tra.
Túc trực kiểm soát 24 trên 24.
Tại các chốt. Nhiều khó khăn vất vả khi phải thức thâu đêm, dầm mưa, dãi nắng, ăn cơm tận nơi, ngủ tại lán.
Nhưng các lực lượng vẫn nêu quyết tâm hoàn thành nhiệm vụ, góp phần ngăn chặn, đẩy lùi dịch bệnh COVID-19.
Ngoài việc kiểm soát người ra vào, lực lượng trực tại chốt còn làm nhiệm vụ tiếp nhận, phân phối.
Vận chuyển hàng hóa, nhu yếu phẩm của các tổ chức, cá nhân, hỗ trợ các hộ dân bị phong tỏa.
Lực lượng chúng tôi là vừa tuyên truyền vừa nhắc nhở người dân.
Không ra khỏi nhà khi không cần thiết và đảm bảo an ninh trật tự tại các chốt.
Không cho các xe, các phương tiện lưu thông vào chở hàng không thiết yếu vào các khu vực phong tỏa.
Thời tiết mấy ngày nay thì có mưa, gió rất lớn làm ảnh hưởng đến sức khỏe của anh em.
Chúng tôi cũng xác định là khắc phục ngay sự cố để anh em tiếp tục triển khai công việc.
Làm đảm bảo an ninh trật tự, an toàn tại các chốt.
Công tác chống dịch là nhiệm vụ hết sức khó khăn.
Để hoàn thành nhiệm vụ, không chỉ cần sự nỗ lực của các lực lượng.
Mà còn cần sự hợp tác, sẻ chia, ủng hộ của người dân.
Đó là động lực to lớn, tiếp thêm sức mạnh cho các lực lượng trong cuộc chiến chống giặc.